Đắk Lắk là tỉnh miền núi, địa hình phức tạp và có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Đời sống còn gặp nhiều khó khăn, để giúp đồng bào xóa đói giảm nghèo vươn lên trong cuộc sống.
Trong những năm qua, cùng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Như điện, đường giao thông, công trình hồ đập, thủy lợi, cấp đất sản xuất.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Đắk Lắk đã đẩy mạnh việc đưa nguồn vốn ưu đãi.
Đến với nhân dân ở vùng sâu vùng xa, hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Chị Hờ Nhi Drơng, dân tộc Ê Đê ở Buôn Chấp, thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Ana.
Trước đây thuộc diện hộ nghèo, không có nguồn vốn để đầu tư sản xuất chăn nuôi.
Năm 2005, được các cấp hội phụ nữ tuyên truyền, vận động, gia đình chị mạnh dạn.
Vay 7 triệu đồng của chi nhánh ngân hàng chính sách xã hội huyện để mua một con trâu.
Phục vụ việc cày đất thuê, kéo guồng bóc tách hạt ngô cho đồng bào các dân tộc.
Trong buôn làng, tích cóp dần những đồng vốn.
Gia đình chị không những thoát nghèo mà còn vươn lên làm giàu từ vườn cà phê, hồ tiêu và chăn nuôi.
Gia đình tôi vay 7 triệu là tôi mua được con trâu. Rồi đến năm 2008 gia đình tôi tích lũy được trả cái vốn 7 triệu. Rồi ngân hàng lại cho vay 16 triệu. Đến năm 2011 là ngân hàng lại cho vay 16 triệu kia. Thì gia đình tôi tích lũy và cho vay mua được một cái máy cày với lại 2 sào ruộng với một cái máy nguồn bắp. Rồi đến năm 2015, gia đình tôi trả cái vốn 16 triệu kia, ngân hàng chính sách lại hỗ trợ cho vay vốn giải quyết việc làm 30 triệu là tôi đầu tư cho cà phê và mua được 2 chiếc xe máy, một chiếc cho con đi học, một chiếc cho bố.
Để nâng cao hiệu quả nguồn vốn ưu đãi cho các hộ nghèo, cận nghèo là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Vay đầu tư phát triển sản xuất chăn nuôi.
Hàng tháng, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo phòng giao dịch tại các địa phương.
Tăng cường kiểm tra giám sát hoạt động tại điểm giao dịch xã, đồng thời giảm thủ tục không cần thiết.
Tạo điều kiện thuận lợi để hộ nghèo, cận nghèo vay vốn dễ dàng, thuận tiện.
Nguồn vốn từ ngân hàng chính sách cho người dân vay thì bây giờ thấy.
Người đồng bào với lại hội viên trong tổ vay vốn thì thấy là người hội viên là thay đổi.
Là lấy từ cái đó là đời sống của bà con là bây giờ thì khá hơn.
Trong thời gian qua, xã Ea Na chúng tôi là tổng số người dân trong xã là tổng số hộ dân là trên 3.000 mấy.
Hiện nay đã được vay ngân hàng chính sách là 1.700 với tổng dư nợ là gần 35 tỷ.
Trong quá trình triển khai thực hiện.
Là từ thời gian thực hiện nghị định của Chính phủ đến giờ là đời sống của bà con là tương đối ổn định.
Trong quá trình vay thì bà con luôn luôn quan tâm đến là phát triển kinh tế xã hội trong các cái hộ.
Từ thời gian mà được vốn vay ngân hàng chính sách cho vay gồm 12 chương trình cho vay.
Kể cả con em học hành trong cái chương trình đó hiện nay cũng có một bước.

Cho con em được học hành đến nơi đến chốn, rồi các cái chương trình là như là vệ sinh môi trường.
Rồi là vùng khó khăn, rồi là các chương trình khác thì hiện nay là xã chúng tôi là đang phân cho các đơn vị thôn buôn.
Rồi trong bốn hội đoàn thể để làm sao đưa cái đời sống của bà con phát triển về kinh tế, rồi đảm bảo đời sống.
từ như vậy thì hiện nay tình hình của xã nhà của xã na chúng tôi là đối với là các đơn vị thôn buôn trong bốn hội đoàn thế để làm sao đưa đời sống của bà con phát triển về kinh tế rồi đảm bảo đời sống
Tương đối cơ bản về các mặt như là an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội cũng là xuất phát từ cái đời sống của bà con, từ nguồn vốn vay của ngân hàng chính sách, đưa đời sống của bà con rồi là đời sống kinh tế ngày càng là có cái tiến bộ hơn.
Chỉ trong 5 tháng đầu năm 2017, doanh số cho vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Đắk Lắk đạt trên 631 tỷ đồng, giải quyết cho 26.493 hộ được vay vốn, đạt trên 99,5% kế hoạch dư nợ, tăng trưởng 4,4%. Từ nguồn vốn này cũng đã giúp cho 15.668 hộ nghèo, cận nghèo tại các thôn buôn ở tỉnh Đắk Lắk vươn lên thoát nghèo.
Trong cái hoạt động của ngân hàng Chính sách thì cái số vốn cho vay cũng đáp ứng.
Với cái nhu cầu của người vay vốn là đồng bào dân tộc thiểu số rất là nhiều. Thế thì qua cái quá trình vay vốn của ngân hàng Chính sách thì người đồng bào dân tộc thiểu số và người đồng bào dân tộc thiểu số tại chỗ đấy, người ta sử dụng đồng vốn vào cái phương thức thay đổi cái mô hình chăn nuôi trồng trọt.
Đến bây giờ thì những cái hộ đồng bào dân tộc thiểu số tại một số buôn thì cái đời sống của họ đã khá, một số hộ thì vươn lên làm giàu.
Đấy là cái đồng vốn sử dụng cái đồng vốn của ngân hàng Chính sách rất là hiệu quả.
Theo kế hoạch, năm 2017, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Đắk Lắk tập trung tăng trưởng dư nợ từ 10% trở lên.
Chủ yếu cho vay tại các xã huyện có tỷ lệ hộ nghèo cao, xã xây dựng nông thôn mới để giúp các hộ nghèo, cận nghèo.
Người đồng bào dân tộc thiểu số được tiếp cận nguồn vốn ưu đãi để đầu tư mở rộng sản xuất, chăn nuôi, vươn lên thoát nghèo bền vững.